Từ năm 2021, sau khi bị đột quỵ khiến sức khỏe sa sút, nghệ sĩ Thương Tín được nhiều ân nhân đứng ra cưu mang.
Thế nhưng kéo theo đó là hàng loạt lùm xùm đấu tố tiền bạc trong quá trình quyên góp cho nam nghệ sĩ.
Tháng 6 năm 2022, Thương Tín đến gặp Tô Hiếu nhờ giúp đỡ.
Lúc này, sao Nam biệt động Sài Gòn đang đau yếu bệnh tật, không có tiền, không thể ở một mình tại phòng trọ.
Nhớ lại lời hứa năm xưa, Tô Hiếu đồng ý cho Thương Tín tá túc.
Tô Hiếu từng đứng ra quyên góp tiền cho Thương Tín, tạo điều kiện cho ông nhận show, nhận đóng phim để có đồng ra đồng vào.
Số tiền cát xê và quyên góp được từ Mạnh Thường Quân được ân nhân chuyển đến tay Thương Tín.
Ngoài Thương Tín, Tô Hiếu còn cưu mang thêm một số mảnh đời cơ nhỡ khác.
Đến tháng 3 năm 2024, trên mạng xã hội xôn xao hình ảnh Thương Tín sống ở nhà xưởng bỏ hoang.
Vẻ ngoài kiệt quệ, điều kiện sống khó khăn.
Điều này khiến dư luận chuyển hướng chỉ trách Tô Hiếu, rằng anh bỏ bê, không chăm sóc tốt cho Thương Tín như những chia sẻ trước đó.
Tuy nhiên, Tô Hiếu đã lên tiếng giải thích rằng anh phải sửa nhà, thế nên mới đưa Thương Tín sang đó tá túc tạm.
Một số người dùng không biết rõ đầu đuôi sự việc nên đã chia sẻ thông tin sai lệch lên mạng, làm ảnh hưởng đến uy tín của Tô Hiếu và cả Thương Tín.
Được biết, Tô Hiếu thuê người đến dọn dẹp vệ sinh, đưa đồ ăn, quần áo cho Thương Tín hàng ngày.
Ngày 19 tháng 3.
Thương Tín bỏ nhà ra đi, trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip nam tài tử nói xấu ân nhân.
Thương Tín tố Tô Hiếu ăn chặn tiền cát xê, lợi dụng ông để đánh bóng tên tuổi.
Trong một đoạn clip khác, nam tài tử cũng cho biết chỗ ở của ông rất ô nhiễm, Tô Hiếu nuôi mấy chục chú chó mèo, làm ảnh hưởng đến cuộc sống của ông.
Vào ngày 21 tháng 3, trên Facebook cá nhân, Tô Hiếu gây chú ý khi lên bài tìm Thương Tín, đòi gặp nam tài tử để ba mặt một lời.
Tô Hiếu cho biết sẽ gom bằng chứng kiện Thương Tín.
Công an vì tội vu khống. Ngày 27 tháng 3, Thương Tín tiếp tục xuất hiện trong clip của YouTuber.
Ông khẳng định những gì mình nói là thật, không bị ai xúi giục.
4 ngày sau đó, đến 31 tháng 3, Tô Hiếu đã tung đoạn ghi âm cuộc nói chuyện với Thương Tín, làm rõ những khúc mắc giữa cả hai trong thời gian qua.
Trong clip cuối cùng, Thương Tín phủ nhận toàn bộ chuyện ăn chặn tiền cát xê, nói xấu ân nhân.
Cho biết mình bị YouTuber định hướng, khiến nội dung trở nên tiêu cực hơn.
Đặc biệt, Thương Tín đã được Tô Hiếu trở đến ngân hàng sao kê.
Số tiền trong tài khoản của nam nghệ sĩ là gần 2 triệu đồng do chính ông giữ.
Số tiền này, về sau Thương Tín trích ra 500.000 đồng để gửi về quê nuôi vợ con.
Sau khi làm sáng tỏ mọi việc, lấy lại uy tín cho bản thân, Tô Hiếu tuyên bố ngưng kiện như kế hoạch trước đó.
Sau khi suy xét, Tô Hiếu quyết định ngừng cưu mang Thương Tín, nam tài tử về quê sau khi bị cắt hỗ trợ từ ân nhân.
Tô Hiếu đích thân đưa Thương Tín ra bến.
Xe về lại Phan Giang vào 13 h 30 phút ngày 2 tháng 4.
Tô Hiếu đã đưa thêm tiền xe cho Thương Tín, đồng thời cho biết sẽ hỗ trợ nam tài tử nhận show nếu có.
Cũng theo nhạc sĩ Tô Hiếu chia sẻ, trước buổi gặp trực tiếp đàn anh vào ngày 30 tháng 3 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Diễn viên Thương Tín đã điện thoại ngỏ lời giới thiệu sầu diễn.
Chia sẻ với truyền thông, Tô Hiếu cho biết, sau khi tiễn nam diễn viên về quê.
Tô Hiếu vẫn thường gọi điện thoại hỏi thăm tình hình của ông.
Trước khi trở về quê nhà, theo lời của nhạc sĩ Tô Hiếu, diễn viên Thương Tín chỉ còn chưa đầy 2 triệu đồng trong tài khoản.
Lo lắng cho cuộc sống của nam tài tử, Tô Hiếu đứng ra cho thêm tiền xe, chi phí đi lại để về quê an toàn.
Nhạc sĩ Tô Hiếu sẽ dọn dẹp và gửi những đồ đạc còn lại của Thương Tín sang nhà Bùi Thanh Tùng.
Con trai ruột của Thương Tín nhờ quản lý.
Nam tài tử không có tài sản giá trị trước khi về quê với vợ con.
Trước đó, ông được tặng một chiếc xe máy thế nhưng đã bán.
Sau đó nhận thêm chiếc xe tay ga khác và cũng âm thầm gửi về quê.
Con trai Thương Tín hiện đang sinh sống tại Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Khi Thanh Tùng được 5 tuổi, bố mẹ ly hôn nên anh về quê sống cùng ông bà nội được vài năm.
Rồi mẹ đón về nuôi đến khi trưởng thành.
Anh sở hữu chất giọng tốt, nhưng tên tuổi vẫn chưa gây nhiều chú ý.
Vì vậy, cuộc sống của anh vẫn còn nhiều khó khăn, phải chăm lo cho vợ và hai con nhỏ.
Giữa lúc ồn ào của bố ruột, nam ca sĩ Phong Trà đã lên tiếng cho biết.
Từng khuyên bố về ở chung để vợ chồng anh tiện chăm sóc và báo hiếu, song ông không đồng ý.
Anh bộc bạch, bố bảo ông cần sự riêng tư.
Nhiều lần bố đi khám bệnh, tôi là người chở bố, chứ không phải là không quan tâm bố.
Bản thân anh khá chạnh lòng khi đấng sinh thành cơ cực, vất vả khi về già.
Anh cũng buồn khi dư luận lên án những phát ngôn của nam nghệ sĩ.
Anh thừa nhận bố mình có những cái sai và việc mọi người đặt những nghi vấn là có lý.
Vì vậy, anh không thể lên tiếng bênh vực bố một cách mù quáng.
Khi nghệ sĩ Thương Tín chọn về quê sinh sống, Bùi Thanh Tùng cho rằng.
Đây là lựa chọn hợp lý vì bố đã có tuổi, sức khỏe yếu, cần có người bên cạnh quan tâm chăm sóc.
Mới đây, nhạc sĩ Tô Hiếu cho biết ở cuộc gọi mới nhất là 2 ngày sau về quê.
Thương Tín đã ngỏ ý muốn trở lại thành phố Hồ Chí Minh.
Không chỉ thế, nam tài tử còn hỏi thăm Tô Hiếu có show nào không.
Để mình có thể vào lại biểu diễn, kiếm tiền vì ở quê buồn quá.
Ở thành phố Hồ Chí Minh dù sao vẫn vui hơn.
Theo nhạc sĩ Tô Hiếu cho biết, Thương Tín nói bây giờ chỉ mong muốn được đi hát.
Nhạc sĩ Tô Hiếu chia sẻ thêm, anh trả lời diễn viên Thương Tín là hiện chưa có show nào.
Khi nào có anh sẽ báo để Thương Tín vào thành phố Hồ Chí Minh đi show.
Nhạc sĩ Tô Hiếu cũng khẳng định rằng anh đã nói vẫn nhận show cho Thương Tín thì vẫn sẽ giữ lời.
Khi được hỏi nếu diễn viên Thương Tín có show thì việc ăn ở của nam diễn viên sẽ giải quyết thế nào?
Nhạc sĩ Tô Hiếu trả lời rằng anh sẽ thuê khách sạn trước một ngày cho Thương Tín.
Nghỉ ngơi trước khi đến show hát.
Hát xong, anh cũng sẽ đưa nam diễn viên về khách sạn nghỉ rồi sẽ đưa Thương Tín ra xe về quê.
Tiền ăn, ở, anh sẽ chi trả cho Thương Tín, coi như quả mừng đàn anh có show.
Tuy nhiên, nhạc sĩ Tô Hiếu sẽ không đưa Thương Tín về nhà anh ở như trước nữa.
Trước đó, nhạc sĩ Tô Hiếu chia sẻ, Thương Tín từng được một bầu show mời diễn tại Phú Quốc vào ngày 14 tháng 4 tới.
Sau khi xảy ra vụ tố ồn ào, người này gọi điện thoại động viên nam nhạc sĩ, đồng thời thông báo hủy show.
Ngoài ra, có một show ở Hội An do Tô Hiếu đứng ra tổ chức, dự định trước đó cũng sẽ để Thương Tín biểu diễn.
Song đến hiện tại, show này đang tạm dừng lại.
Nhạc sĩ Tô Hiếu chia sẻ thêm với phóng viên Dân Việt rằng.
Gần đây, những chuyện ồn ào khiến anh rất mệt mỏi nên không muốn có thêm chuyện rắc rối.
Theo nhạc sĩ Tô Hiếu, diễn viên Thương Tín đến sống tại nhà anh 2 năm nay bởi không còn nơi nào nương tựa.
Tôi là học trò của nhạc sĩ Tô Thanh Tùng, đã từng gặp gỡ diễn viên Thương Tín từ thời trẻ.
Trước tình cảnh khó khăn của người nghệ sĩ gạo cội, khi anh chủ động liên hệ.
Tôi hoan hỉ đón nhận và giúp đỡ, mong sẽ góp phần thay đổi hình ảnh của anh trước khán giả ở tuổi xế chiều.
Tôi còn nhiều công việc kinh doanh khác bên cạnh viết nhạc, đâu cần cùng anh ấy để nổi tiếng.
Trước đó, vào tháng 6 năm 2022, nhạc sĩ Tô Hiếu cũng từng livestream khẳng định anh không còn liên hệ với nghệ sĩ Thương Tín.
Tuy nhiên, sau đó 2 tháng, anh cho biết, nam diễn viên bất ngờ đến nhà anh trong tình trạng gầy gò.
Tiểu tụy. Anh Tín nói ở Sài Gòn quen rồi, không sống ở Phan Rang được, nhưng về nhà trọ thì không còn tiền chi tiêu.
Anh nhắc lại lời hứa chăm lo cho anh của tôi ngày xưa, vì hiện tại anh không còn ai giúp, anh đến ở với tôi được không?
Tôi đồng ý ngay, không chần chừ.
Thương Tín tên thật là Bùi Thương Tín, sinh năm 1956, quê ở Phan Giang, Bình Thuận.
Gia đình Thương Tín có đông anh chị em. Năm 13 tuổi, ông đã bỏ nhà theo gánh hát vì có đam mê cháy bỏng với cải lương.
Sau khi tốt nghiệp trường Quốc gia âm nhạc kịch nghệ ở Sài Gòn, Thương Tín đầu quân cho nhiều đoàn kịch.
Ông được săn đón sau khi diễn cặp với nghệ sĩ Kim Cương, ghi dấu ấn trong nhiều vở kịch như Tania, Huyền thoại mẹ, Bông hồng cài áo.
Trong hơn 100 vai kịch mà Thương Tín đã thể hiện, có khoảng 2/3 là vai chính, kép độc.
Sau khi làm mưa làm gió ở sân khấu kịch, Thương Tín tiếp tục lấn sân sang điện ảnh.
Đây là lĩnh vực giúp sự nghiệp Thương Tín thăng hoa, trở thành hiện tượng tại Việt Nam những năm 80, 90.
Vai diễn ấn tượng nhất của Thương Tín tính đến hiện tại là Sáu Tâm của Biệt động Sài Gòn.
Ngoài ra, nam nghệ sĩ còn tham gia vô số tựa phim ăn khách như Ván bài lật ngửa, Bạch Hải Đường, Chiến trường chia nửa vầng trăng.